Thưa quý vị, vào ngày 11 tháng 11, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã có thông báo yêu cầu các bị can bỏ trốn trong vụ án tại Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC ra đầu thú.
Liên quan đến vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty AIC.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can và truy nã bị can về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC. Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC. Đỗ Văn Sơn, nguyên kế toán trưởng Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC. Nguyễn Thị Sen, nguyên Giám đốc Công ty Cổ phần Thiết bị Y tế và Môi trường. Nguyễn Thị Tích, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Mofa. Ngô Thế Vinh, Giám đốc Công ty Trách nhiệm hữu hạn Kinh doanh Trang thiết bị Y Nha khoa Việt Tiên. Nguyễn Đăng Thuyết, nguyên Giám đốc Công ty Trách nhiệm hữu hạn Thành An Hà Nội.
Đỗ Mỹ Hạnh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Trách nhiệm Hữu hạn Quốc tế Cát Vân Sa.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an yêu cầu các bị can đến cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng của nhà nước.
Công an tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với ông Nguyễn Văn Thiệp là giám đốc Trung tâm Y tế thị xã Nghi Sơn.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Trung tâm Y tế thị xã Nghi Sơn có chức năng thực hiện các hoạt động phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Trong đó có nhiệm vụ lấy mẫu, thu tiền xét nghiệm COVID-19 để gửi đến các trung tâm có chức năng xét nghiệm.
Từ ngày 21 tháng 8 đến ngày 15 tháng 10 năm 2021, ông Nguyễn Văn Thiệp với vai trò là giám đốc Trung tâm Y tế thị xã Nghi Sơn.
Đã chỉ đạo nhân viên và một số người ngoài trung tâm thực hiện lấy mẫu đơn của các đối tượng bắt buộc có thu phí.
Thu tiền xét nghiệm PCR với giá 720 đồng một mẫu.
Sau đó chuyển đến công ty cổ phần nghiên cứu khoa học xét nghiệm công nghệ cao Hợp Lực.
Để thực hiện xét nghiệm theo mẫu, gộp mẫu để hưởng lợi.
Tại cơ quan điều tra, ông Thiệp đã khai nhận toàn bộ quá trình thực hiện hành vi của mình.
Còn tại Nghệ An, Công an huyện Anh Sơn vừa bắt quả tang 4 đối tượng.
Đang sử dụng trái phép chất ma túy trong một quán karaoke tại xã Đình Sơn.
Vào ngày 9 tháng 11, tiến hành kiểm tra đột xuất quán karaoke có địa chỉ tại xã Đình Sơn, huyện Anh Sơn.
Tổ công tác của công an huyện Anh Sơn đã phát hiện tại phòng hát số 1.
Có bốn đối tượng nam giới đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Khi lực lượng công an xuất hiện, bốn đối tượng đang có dấu hiệu phê thuốc.
Tổ công tác đã thu giữ tăng vật dùng để sử dụng ma túy.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng tạm giữ một xe ô tô.
Hai xe mô tô và bốn điện thoại di động.
Tại tỉnh Quảng Nam, 3 phòng chứa máy tính, máy in và sách.
Tại trường trung học cơ sở Lương Thế Vinh, xã Duy Trung, huyện Duy Xuyên.
Vừa bị thiêu rụi sau vụ hỏa hoạn xảy ra vào 23 giờ đêm ngày hôm qua.
Thông tin ban đầu cho biết thời điểm trên, bảo vệ của nhà trường phát hiện khói lửa bốc lên nghi ngút.
Tại các phòng thư viện.
Phòng đọc, phòng y tế. Ngay lập tức người này đã gọi điện trình báo cơ quan chức năng.
Tiếp nhận thông tin, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Nam.
Đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng dân quân địa phương tham gia dập lửa.
Vào khoảng 1 giờ sáng ngày 12 tháng 11, đám cháy cơ bản được khống chế.
Hỏa hoạn xảy ra trong đêm đã khiến cho ba phòng của trường học bị hư hỏng nặng.
Với diện tích khoảng 100 m hai.
Toàn bộ sách, bàn ghế, hai dàn máy vi tính để bàn, hai máy in và một số vận dụng khác trong ba phòng.
Đều bị thiêu rụi. Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, thời gian qua tội phạm sử dụng công nghệ cao lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đang diễn biến phức tạp với nhiều thủ đoạn mới, tinh vi và có chiều hướng gia tăng vào thời điểm cuối năm.
Và trước tình hình đó, Công an tỉnh Bắc Kạn đã chủ động triển khai nhiều biện pháp tuyên truyền.
Cảnh báo tới người dân về hoạt động của tội phạm này.
Trên địa bàn. Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Tám vụ sử dụng công nghệ cao nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản, khởi tố 3 vụ, 3 bị can.
Đây là kết quả trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao năm 2022 của Công an tỉnh Bắc Kạn.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này, lực lượng công an Bắc Kạn đã tập trung điều tra.
Làm rõ nhiều vụ án lợi dụng không gian mạng để lừa đảo, đồng thời triển khai đồng bộ nhiều biện pháp.
Tuyên truyền sâu rộng đến quần chúng nhân dân cư trú trên địa bàn.
Những buổi tuyên truyền phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật trên không gian mạng như thế này liên tục được đẩy mạnh triển khai.
Người dân được thông tin về tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật trên không gian mạng trong thời gian qua.
Giới thiệu về sổ tay phòng chống tội phạm trên không gian mạng và bản cam kết chấp hành luật an ninh mạng.
Từ cái buổi này thì chúng ta nhân rộng là tuyên truyền đến tất cả bà con biết được các thủ đoạn lừa đảo trên không gian mạng.
Và cũng qua cái hội nghị này, cái buổi phát động này thì bà con nắm được các cái về cái luật về an ninh mạng để bà con biết phòng tránh.
Cùng với hoạt động tuyên truyền tại các điểm cố định, công an các xã, phường, thị trấn cũng đã soạn thảo nội dung tờ rơi.
Cảnh báo thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản sử dụng công nghệ cao để phát tận tay người dân.
Các nội dung cụ thể đã nêu rõ thủ đoạn, phương thức hoạt động của tội phạm.
Công an các cấp cũng thông báo công khai số điện thoại liên hệ của cơ quan công an.
Để người dân kịp thời.
Thông báo khi nghi vấn bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Xác định loại tội phạm này để sử dụng rất nhiều trang thiết bị hiện đại, kịch bản thì tinh vi và xảo quyệt, thì chúng tôi cũng đã chủ động là lấy công tác phòng ngừa là công tác chính, và chúng tôi đã tổ chức rất là nhiều buổi tuyên truyền cũng như là bổ sung các kiến thức về tội phạm sử dụng công nghệ cao để vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Cùng với công tác đấu tranh của lực lượng công an, công tác tuyên truyền của các cấp và chính quyền địa phương.
Thì sự cảnh giác và nêu cao tinh thần tố giác của quần chúng nhân dân.
Đóng vai trò quan trọng trong việc phòng ngừa loại tội phạm này.
Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái vừa ký công điện số 1085 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc quản lý điều hành mặt hàng xăng dầu.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ trưởng, thủ trưởng các cơ quan liên quan.
Nghiêm túc, khẩn trương thực hiện các văn bản chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó tập trung các nhiệm vụ giải pháp sau đây.
Bộ trưởng Bộ Công Thương chỉ đạo ngay các thương nhân đầu mối kinh doanh xăng dầu.
Cung cấp đầy đủ xăng dầu cho thị trường trong nước, đảm bảo tuyệt đối không để thiếu hụt.
Đứt gãy nguồn cung xăng dầu trong mọi tình huống, đáp ứng nhu cầu của nền kinh tế.
Và tiêu dùng của xã hội, tăng cường kiểm tra giám sát việc đảm bảo tổng nguồn xăng dầu.
Tối thiểu của các thương nhân theo đúng quy định, triển khai quyết liệt các giải pháp.
Theo thẩm quyền để khắc phục tình trạng thiếu hụt xăng dầu cục bộ ngay từ ngày 12 tháng 11 năm 2020.
Bộ trưởng các bộ Công thương, Tài chính, Kế hoạch và Đầu tư theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Nghiên cứu xử lý những khó khăn vướng mắc trong công tác quản lý xăng dầu dự trữ quốc gia.
Hoàn thiện phương án nâng mức dự trữ quốc gia xăng dầu theo chỉ đạo của lãnh đạo chính phủ.
Và quy định của Luật Dự trữ Quốc gia và các văn bản hướng dẫn liên quan.
Bộ trưởng các bộ Công thương, Công an, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Và thủ trưởng các cơ quan chức năng liên quan.
Theo chức năng nhiệm vụ được giao, tăng cường kiểm tra giám sát, kịp thời ngăn chặn xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật đối với hành vi đầu cơ găm hàng, buôn lậu xăng dầu qua biên giới.
Và các hành vi vi phạm khác trong kinh doanh xăng dầu, đồng thời tạo điều kiện để các doanh nghiệp.
Duy trì hoạt động sản xuất kinh doanh, đảm bảo nguồn cung xăng dầu và an ninh năng lượng quốc gia.
Sở Công Thương Tp Hcm cho biết trong thời gian gần đây ghi nhận tình trạng người dân đi mua xăng dầu.
Chứa đựng trong các phi can chai lọ mang về tích trữ hoặc kinh doanh bán lại.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ tại các hộ gia đình và khu dân cư.
Theo đó, thì cơ quan này cũng vừa có công văn gửi các đơn vị đề nghị phối hợp trong việc đảm bảo an ninh.
An toàn phòng cháy chữa cháy.
Trong lĩnh vực kinh doanh xăng dầu trên địa bàn thành phố.
Nghiêm cấm bán xăng dầu qua các cột bơm mini, trụ bơm lắc tay, qua thùng, can hoặc chai.